Thưa quý vị, Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định điều chỉnh kế hoạch cung cấp điện.
Và vận hành hệ thống điện quốc gia năm 2024, trong đó có các tháng cao điểm mùa khô.
Kế hoạch cung cấp điện năm 2024, tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện.
Tại đầu cực phát và nhập khẩu của toàn quốc năm 2024 được điều chỉnh là 310,6 tỷ kwh.
Tăng hơn so với kế hoạch cũ khi chỉ ở mức 306,259 tỷ kwh.
Trong đó mùa khô là gần 151 tỷ kwh và mùa mưa là gần 160 tỷ kwh.
Đối với kế hoạch cung cấp điện trong mùa khô trong các tháng 4, 5.
Tổng điện năng sản xuất của các nhà máy điện và nhập khẩu của toàn quốc để dự phòng.
Bảo đảm cung ứng điện cho hệ thống được điều chỉnh là 111,468 tỷ kwh.
Cao hơn so với kế hoạch cũ trong quyết định 3376 2023 chỉ có 109,183 tỷ kWh.
23 tháng 4, tại Bộ Công Thương đã diễn ra cuộc họp giao ban định kỳ.
Về tiến độ triển khai các dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Trạch đến Phố Nối.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Cho tới nay vẫn còn tới 8 trên 9 tỉnh chưa hoàn thành bàn giao hành lang tuyến và khoảng néo.
Phục vụ công tác kéo đường dây.
Nhiều gói thầu cung cấp vật tư thiết bị chậm tiến độ hoặc có nguy cơ chậm tiến độ so với hợp đồng.
Gây ảnh hưởng đến tiến độ chung của các dự án.
Trước tình hình đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương đề xuất Văn phòng Chính phủ, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Khẩn trương thẩm định khung chính sách trình Thủ tướng trước ngày 30 tháng 4.
Các tỉnh tiếp tục đôn đốc vận động để sớm bàn giao mặt bằng, phê duyệt phương án bồi thường.
Các vị trí móng cột cọc néo.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Tổng công ty Truyền tải tăng cường kiểm tra, đôn đốc các nhà thầu.
Đẩy nhanh tiến độ thi công, phối hợp với các địa phương thực hiện tuyên truyền vận động.
Hỗ trợ đền bù giải phóng mặt bằng, đôn đốc nhà thầu cung cấp vật tư thiết bị để đáp ứng tiến độ thi công.
Để dự án kịp đóng điện trước ngày 30 tháng 6 tới.
Ngày 23 tháng 4, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo góp ý dự thảo nghị định quy định chi tiết thi hành một số điều luật đất đai.
Và dự thảo nghị định quy định về giá đất.
Góp ý thi hành một số điều luật đất đai.
Và dự thảo nghị định quy định về giá đất.
Nhiều đại biểu cho biết với khối lượng thông tin đồ sộ, ban soạn thảo luật nên xem xét.
Điều chỉnh thời gian để các cơ quan, tổ chức, cá nhân đưa ra ý kiến đối với dự thảo bảng giá đất.
Thành 45 đến 60 ngày.
Dự thảo nghị định hướng dẫn về giá đất còn nhiều vấn đề tồn đọng.
Các phương pháp định giá đất cũng còn nhiều khúc mắc.
Phương pháp thặng dư cần phải được tính toán thêm.
Đặc biệt, điều khoản chuyển tiếp áp dụng với trường hợp thu hồi và giao đất.
Trước thời điểm luật đất đai năm 2024 có hiệu lực.
Nhưng đang tranh chấp về giá đất, tính tiền sử dụng đất vẫn chưa có quy định giải quyết.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết đã ghi nhận mọi ý kiến đóng góp từ phía các chuyên gia.
Doanh nghiệp nỗ lực bảo đảm triển khai thống nhất, đồng bộ luật đất đai sửa đổi khi có hiệu lực.
Ngày 23 tháng 4 tại Đà Nẵng, Đại sứ quán Hoa Kỳ, Cục Phòng chống ma túy và Thực thi pháp luật quốc tế.
Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ phối hợp với Cục Kiểm ngư, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tổ chức hội thảo khu vực về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không có báo cáo và không theo quy định IUU.
Hội thảo là diễn đàn để tăng cường sự hợp tác giữa các nước thành viên trong khu vực.
Tạo nền tảng kết nối mạng lưới với các chuyên gia cũng như các cơ quan thực thi pháp luật thủy sản.
Trong khu vực và quốc tế. Đây là cơ hội để các lực lượng thực thi pháp luật chống khai thác IUU.
Cùng nhau chia sẻ về những thách thức, kinh nghiệm thực tiễn chống khai thác IUU.
Đặc biệt là tăng cường hợp tác song phương trong thực thi pháp luật thủy sản.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung trao đổi, chia sẻ cập nhật về xu hướng toàn cầu trong đấu tranh chống IUU.
Thách thức về nghề cá trong khu vực, sáng kiến tăng cường hợp tác chia sẻ thông tin.
Tổng quan về Ủy ban nghề cá Tây và Trung Thái Bình Dương và các công cụ về theo dõi.
Kiểm soát và giám sát tàu cá, kinh nghiệm xử lý vi phạm IUU trong nước và quốc tế.
Thông qua các bài tập tình huống giả định. Hội thảo diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 4.